Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức 24 giờ mới nhất.
Thưa quý vị, trong những năm gần đây, Hội Thánh Đức Chúa Trời Mẹ hoạt động mạnh mẽ với tính chất mê tín dị đoan.
Vừa tiềm mẩn nhiều vấn đề phức tạp về an ninh trật tự, làm ảnh hưởng đến khối đại đoàn kết dân tộc.
Và cũng là tạo điều kiện để các cá nhân tổ chức thù địch lợi dụng xuyên tạc về tình hình tự do tín ngưỡng tôn giáo ở Việt Nam.
Dù đã bị công an vào cuộc, thế nhưng đâu đó vẫn tồn tại các hội nhóm âm thầm hoạt động hội này.
Mới đây nhất, công an phát hiện một nhóm người truyền đạo trái phép liên quan đến Hội Thánh Đức Chúa Trời trong căn nhà thuê.
Có cả trẻ em tại Bà Rịa Vũng Tàu.
Ngày 18 tháng 5, Công an thị xã Phú Mỹ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu tiếp tục xác minh liên quan đến hoạt động truyền đạo trái phép của một nhóm người trên địa bàn.
Trước đó, ngày 9 tháng 5, qua nguồn tin tố giác của người dân về việc một nhóm người tổ chức truyền đạo trái phép tại nhà riêng.
Công an thị xã Phú Mỹ đã chỉ đạo các đơn vị kiểm tra xác minh.
Qua điều tra, căn nhà tại phường Phú Mỹ, thị xã Phú Mỹ được Phạm Văn Bê cùng vợ thuê lại để ở cùng một số người, sau đó tổ chức truyền đạo.
Tại thời điểm kiểm tra, căn nhà trên có 21 người, bên trong có hai trẻ em dưới 6 tuổi đang tổ chức sinh hoạt các nội dung liên quan đến Hội Thánh Đức Chúa Trời.
Đáng chú ý trong nhóm này có ông S, nguyên Chủ tịch Ủy ban Mặt trận Tổ quốc xã Tóc Tiên, thị xã Phú Mỹ và bà A.
Một giáo viên tại trường trung học cơ sở ở Phú Mỹ cũng tham gia.
Tại hiện trường, nhóm này sử dụng 11 cuốn sách, máy tính, màn hình TV để phục vụ truyền đạo trái phép, một cuốn sổ ghi chép truyền đạo.
Công an cũng thu giữ thêm các tài liệu liên quan.
Qua khai thác, nhóm trên cho biết B là người đứng ra tổ chức các buổi giảng đạo tại nhà thuê.
Trong đó có tư vấn về thực phẩm chức năng, lồng ghép nghiên cứu, đọc kinh thánh, xem các bộ phim liên quan đến việc truyền đạo.
Phạm Văn B và các đối tượng.
Thừa nhận việc tổ chức sinh hoạt có yếu tố tôn giáo nhưng chưa xin phép cơ quan nhà nước là trái quy định pháp luật.
Tuy nhiên không thừa nhận tham gia Hội Thánh Đức Chúa Trời mà chỉ là nghiên cứu.
Cơ quan điều tra đã xác minh làm rõ đây là một nhóm hoạt động Hội Thánh Đức Chúa Trời do B cầm đầu.
Vợ của B và một số người khác góp sức.
Các đối tượng thông qua nhóm kín trên các ứng dụng đã tổ chức truyền đạo.
Các đối tượng thường nhắm đến người quen, khách hàng, người có hoàn cảnh khó khăn.
Gặp vấn đề về sức khỏe để tư vấn các sản phẩm thực phẩm chức năng.
Chăm sóc sức khỏe để lồng ghép tuyên truyền trái phép về Hội Thánh Đức Chúa Trời.
Công an đã phối hợp xác minh điều tra nghiệp vụ và có căn cứ để xác định đây là nhóm truyền đạo trái phép.
Trên địa bàn theo mô hình đa cấp và đang tiến hành xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Từ những vi phạm các quy định của pháp luật về tín ngưỡng, tôn giáo, trái với thuần phong mỹ tục.
Gây bức xúc và phẫn nộ trong quần chúng nhân dân những năm gần đây.
Bộ Nội vụ đề nghị Ubnd các tỉnh, thành phố tăng cường công tác nắm tình hình.
Phát hiện kịp thời và kiên quyết đấu tranh xóa bỏ về phương diện tổ chức.
Đối với Hội Thánh Đức Chúa Trời Mẹ tại Việt Nam.
Thứ trưởng Bộ Nội vụ Vũ Chiến Thắng đã ký văn bản gửi Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố.
Về một số công tác đối với Hội Thánh Đức Chúa Trời Mẹ.
Bộ Nội vụ nêu rõ thời gian gần đây, hoạt động của Hội Thánh của Đức Chúa Trời Mẹ.
Hay còn gọi là Hội Thánh Đức Chúa Trời Mẹ, tiếp tục diễn ra ở nhiều địa phương trong cả nước.
Gây bức xúc và phẫn nộ trong quần chúng nhân dân.
Vi phạm các quy định của pháp luật về tín ngưỡng, tôn giáo, trái thuần phong mỹ tục.
Từ thực tế này, Bộ Nội vụ đề nghị Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố tăng cường công tác nắm tình hình.
Phát hiện kịp thời và kiên quyết đấu tranh, xóa bỏ về phương diện tổ chức.
Đối với Hội Thánh của Đức Chúa Trời Mẹ tại Việt Nam.
Theo đó, giải tán, thu hồi giấy phép đối với các nhóm sinh hoạt tôn giáo tập trung.
Không để tổ chức này tái nhóm, hình thành các tụ điểm hoạt động mới.
Không chấp thuận đăng ký hoạt động dưới mọi hình thức.
Bao gồm đăng ký sinh hoạt tôn giáo tập trung, thành lập tổ chức phi chính phủ, công ty.
Văn phòng đại diện, cửa hàng, câu lạc bộ, chương trình ngoại khóa.
Bộ Nội vụ cũng đề nghị các địa phương xử lý nghiêm các hành vi vi phạm pháp luật.
Gây ảnh hưởng tiêu cực cho người tin theo và xã hội của Hội Thánh Đức Chúa Trời Mẹ.
Như hành vi xâm phạm trật tự, an toàn xã hội, xúc phạm, chia rẽ tín ngưỡng, tôn giáo.
Xúc phạm danh dự nhân phẩm của người khác, chia rẽ người theo tín ngưỡng tôn giáo.
Với người theo tín ngưỡng tôn giáo khác nhau, lợi dụng hoạt động tôn giáo để trục lợi.
Các cơ quan đơn vị theo chức năng, quy định của pháp luật về tín ngưỡng tôn giáo.
Và liên quan đến tín ngưỡng tôn giáo, mức độ vi phạm để xử lý nghiêm.
Đối với tổ chức cá nhân có hành vi vi phạm pháp luật, bao gồm hành vi trên không gian mạng.
Bên cạnh đó, Bộ Nội vụ đề nghị các địa phương tổ chức thông tin.
Tuyên truyền trên các phương tiện thông tin đại chúng và trong các tổ chức tôn giáo.
Về chủ trương của Đảng, chính sách, pháp luật của nhà nước về tín ngưỡng, tôn giáo.
Nhất là các hoạt động vi phạm pháp luật, tác hại do Hội Thánh Đức Chúa Trời Mẹ gây ra.
Để nâng cao nhận thức, cảnh giác, đồng thuận xã hội, đồng thuận tôn giáo.
Trong nhìn nhận, phê phán, phát giác, ngăn chặn, xử lý hoạt động vi phạm pháp luật.
Trái đạo đức xã hội, đạo đức tôn giáo của Hội Thánh Đức Chúa Trời Mẹ.
Bộ Nội vụ cũng lưu ý cần tăng cường công tác thông tin quán triệt cho cán bộ, công chức.
Viên chức, người lao động, đoàn viên, hội viên và tuyên truyền cho học sinh sinh viên.
Nhận thức rõ bản chất hành vi, thủ đoạn, phương thức hoạt động của Hội Thánh Đức Chúa Trời Mẹ.
Để cảnh giác, không bị lôi kéo. Đồng thời xử lý theo quy chế, kỷ luật của cơ quan đơn vị.
Tổ chức đối với người tham gia đảm bảo đúng quy định của pháp luật.
Liên quan đến hoạt động của Hội Thánh Đức Chúa Trời Mẹ, trước đó Bộ Công an cho biết.
Cũng đã nhiều lần cảnh báo về phương thức hoạt động cũng như hệ lụy mang lại.
Theo Bộ Công an, đây là giáo phái chưa được công nhận tổ chức tại Việt Nam.
Giáo lý hoạt động mang tính tà đạo, mê tín dị đoan, lợi dụng giáo lý để trục lợi cá nhân.
Trái với văn hóa truyền thống và thuần phong mỹ tục của Việt Nam.
Số địa phương, hoạt động của Hội Thánh Đức Chúa Trời Mẹ có dấu hiệu phục hồi trở lại.
Các đối tượng cầm đầu cốt cán của hội thánh đã có sự điều chỉnh về phương thức thủ đoạn.
Để đối phó với công tác phát hiện, đấu tranh, xử lý của cơ quan chức năng.
Trong 6 tháng đầu năm 2023, lực lượng chức năng đã phát hiện, xử lý 12 vụ, 85 đối tượng hoạt động.
Sinh hoạt theo Hội Thánh Đức Chúa Trời Mẹ, gây mất an ninh trật tự.
Đối chiếu quy định hiện hành về tín ngưỡng tôn giáo ở Việt Nam cho thấy.
Tổ chức Hội Thánh Đức Chúa Trời Mẹ không có giáo lý, giáo luật, cơ cấu tổ chức riêng.
Có mục đích hoạt động chính là vụ lợi, trái pháp luật.
Nên không đủ điều kiện để được cấp đăng ký sinh hoạt tôn giáo tập trung, cấp đăng ký hoạt động tôn giáo.
Hoạt động của Hội Thánh Đức Chúa Trời Mẹ tại một số địa phương thời gian vừa qua.
Như Thanh Hóa, Vĩnh Phúc, Quảng Nam và một số tỉnh miền núi phía Bắc trước đây cho thấy.
Tổ chức này đã vi phạm nghiêm trọng các điều cấm quy định tại Điều 5 Luật Tín ngưỡng Tôn giáo năm 2001.
Với các nội dung như ép buộc, mua chuộc người khác, xâm phạm an ninh, trật tự, an toàn xã hội.
Môi trường, xâm hại đạo đức xã hội, xâm phạm thân thể, sức khỏe, tính mạng, tài sản.
Xúc phạm danh dự nhân phẩm của người khác, cản trở việc thực hiện quyền và nghĩa vụ công dân.
Lợi dụng hoạt động tín ngưỡng, hoạt động tôn giáo để trục lợi.
Những gì Hội Thánh Đức Chúa Trời Mẹ tuyên truyền là hoàn toàn trái ngược với thuần phong mỹ tục.
Cũng như giá trị chuẩn mực về đạo đức văn hóa của người Việt, không được pháp luật Việt Nam cho phép.
Hoạt động với các biến thể dị thường, núp dưới nhiều danh nghĩa, nhất là danh nghĩa từ thiện, mở các lớp hướng thiện.
Những kẻ cầm đầu hầu hết là những người không bình thường, có quá khứ bất hảo, cờ bạc, trộm cắp, nghiện hút, mục đích chính là vụ lợi.
Hoạt động của Hội Thánh Đức Chúa Trời Mẹ hiện có nhiều vi phạm như sinh hoạt tôn giáo tập trung khi chưa được cơ quan nhà nước có thẩm quyền công nhận và cho phép.
Truyền đạo không đúng đối tượng, tập trung vào học sinh, sinh viên. Tài liệu tuyên truyền là những văn hóa phẩm không rõ nguồn gốc.
Ảnh hưởng đến truyền thống, phong tục tập quán, đạo đức gia đình xã hội như xúi dục, kích động người theo ứng xử không hiếu thảo với cha mẹ.
Đập phá bàn thờ tổ tiên, tuyên truyền người thân trong gia đình là ma quỷ.
Thậm chí, hoạt động của Hội Thánh Đức Chúa Trời Mẹ trong thời gian vừa qua tại một số địa phương đã gây chia rẽ.
Kích động mâu thuẫn giữa những người theo và không theo tín ngưỡng tôn giáo và có dấu hiệu trục lợi cá nhân.
Gây hoang mang trong dư luận quần chúng nhân dân ở một số địa bàn, đặc biệt là các địa bàn vùng sâu vùng xa, vùng dân tộc thiểu số, kinh tế, xã hội còn gặp nhiều khó khăn.
Vậy nên việc nhận thức rõ bản chất để kịp thời cảnh giác, ngăn chặn, xử lý hoạt động phi pháp, nguy hiểm của những đối tượng.
Tự xưng là người của Hội Thánh Đức Chúa Trời Mẹ là điều cần thiết, đem lại sự bình yên cho xã hội.
Tất cả những tin tức mới nhất của vụ việc sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.